Trước tình hình dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp tại thành phố Đà Nẵng.
Một số tỉnh Tây Nguyên đang triển khai các biện pháp nhằm ngăn chặn sự xâm nhập lây lan của dịch bệnh.
Sở Y tế tỉnh Đắk Nông và Đắk Lắk cho biết, để chủ động phòng chống dịch COVID-19 xâm nhập vào địa bàn tỉnh.
Sở đã có công văn chỉ đạo các đơn vị trực thuộc thực hiện các giải pháp phòng chống.
Như thực hiện việc khai báo y tế, xét nghiệm kịp thời và chỉ định cách ly tập trung nếu cần thiết theo quy định.
Tăng cường công tác tuyên truyền, vận động người dân đeo khẩu trang.
Đối với các bệnh viện và trung tâm y tế huyện, thành phố phải chuẩn bị sẵn các khu cách ly y tế và khu cách ly tập trung.
Tham mưu cho chính quyền địa phương giả soát chặt chẽ người nhập cảnh.
Người dân từ các địa phương khác đến địa bàn thực hiện nghiêm việc kiểm tra sức khỏe và cách ly theo quy định.